các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng này vận chuyển hơn 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lạng Sơn về Hải Dương cho đối tượng Vũ Đồng Quang.
Thông tin chi tiết của vụ việc chúng tôi sẽ nói đến trong các bản tin sau.